Về điều hành kinh tế vĩ mô, Thủ tướng đề nghị các bộ ngành, nhất là Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính, Bộ Công Thương, Ngân hàng Nhà nước phối hợp chặt chẽ trong điều hành các công cụ tài khóa tiền tệ, thương mại, đầu tư, bảo đảm kiểm soát lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng.
Thủ tướng nhấn mạnh ổn định kinh tế vĩ mô vẫn là ưu tiên hàng đầu trong điều hành kinh tế xã hội hiện nay.
Thủ tướng nhất trí với các giải pháp tập trung chỉ đạo đối với các mặt hàng trọng điểm, thị trường trọng điểm, giảm kiểm tra chuyên ngành với hàng hóa xuất khẩu và phải tái cấu trúc lại doanh nghiệp nhà nước.
Đến thăm và trò chuyện với các hộ gia đình sản xuất nông nghiệp như là chăn nuôi bò ba bê, trồng chè tại huyện Ba Vì vào sáng nay, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị các sở ngành cần tạo điều kiện hơn nữa để tháo gỡ những khó khăn cho các mô hình sản xuất nông nghiệp sạch tại địa phương.
Nhằm thực hiện được mục tiêu cung ứng rộng rãi hơn nữa các nông sản đặc thù của thủ đô.
Tại khu chăn thả ra súc của xã Tòng Bạt, đồng chí Hoàng Trung Hải đã lắng nghe ý kiến nguyện vọng của bà con chăn nuôi bò BBB.
Các ý kiến đều đánh giá cao về mô hình chuyển giao nhân giống bò BBB đem lại hiệu quả kinh tế cao hơn.
So với chăn nuôi bò cỏ hay bò vàng.
Tuy nhiên, các hộ chăn nuôi trên địa bàn xã Tòng Bạt đang gặp khó khăn về vốn, khâu tiêu thụ.
Để tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy phát triển chăn nuôi bò BBB bền vững.
Đồng chí Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải cho rằng phải hỗ trợ cho nông dân vay vốn với lãi suất ưu đãi để mở rộng sản xuất.
Và có thể nuôi bò đến giai đoạn trưởng thành nhằm nâng cao giá trị.
Đồng thời đẩy mạnh việc giới thiệu quảng bá sản phẩm bò thịt BBB để người tiêu dùng biết và sử dụng.
Trước thềm chuyến thăm Indonesia của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chiều nay kỳ họp thứ 7 Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế khoa học kỹ thuật Việt Nam Indonesia.
Đã diễn ra dưới sự chủ trì của Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh và Bộ trưởng Bộ Thương mại Indonesia Inga.
Stolukita. Kỳ họp thứ 7 Ủy ban hỗn.
Hợp giữa hai nước diễn ra trong bối cảnh quan hệ hợp tác song phương Việt Nam Indonesia.
Đang có những bước phát triển tốt đẹp.
Hiện Indonesia đang là đối tác thương mại lớn thứ tư của Việt Nam trong ASEAN.
Kim ngạch trao đổi hàng hóa hai chiều đạt 5,6 tỷ USD trong năm 2015.
Tại kỳ họp, hai bên đã trao đổi thảo luận và thống nhất nhiều biện pháp cụ thể.
Nhằm thúc đẩy hơn nữa quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.
Đặc biệt trong các lĩnh vực thương mại, công nghiệp, năng lượng, tài nguyên khoáng sản.
Đầu tư nông nghiệp. Hai bên đã nhất trí tăng cường hơn nữa trao đổi đoàn các cấp.
Tích cực trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm quản lý và phát triển.
Nghiên cứu xây dựng các khuôn khổ hợp tác mới trên nhiều lĩnh vực.
Hai bên cũng đã trao đổi thực chất và nhất trí cùng khuyến khích thúc đẩy kết nối.
Thành phần kinh tế tư nhân của hai nước để phát huy hơn nữa tiềm năng hợp tác.
Giữa Việt Nam và Indonesia. Hiện chính phủ của hai nước đang tích cực nghiên cứu.
Đàm phán, xây dựng các khung khổ hợp tác mới.
Để tạo nền tảng vững chắc cho việc củng cố, hiện thực hóa các nội dung hợp tác.
Đã được hai bên nhất trí từ khi thiết lập quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia.
Vào tháng 6 năm 2000.
Tại phiên họp, Bộ trưởng Bộ Công thương Việt Nam và Bộ trưởng Bộ Thương mại Indonesia.
Đã thay mặt chính phủ hai bên ký biên bản kỳ họp lần thứ bảy.
Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế, khoa học, kỹ thuật giữa hai nước.
Nguồn điện phục vụ các hoạt động của năm APEC 2017 mà trọng tâm là tuần lễ cấp cao APEC diễn ra tại Đà Nẵng vào tháng 11 tới.
Tổng công ty Điện lực miền Trung và các đơn vị thành viên đã triển khai xây dựng.
Đồng thời nhiều dự án nguồn lưới điện trọng điểm với tổng mức đầu tư lên đến hơn 1.100 tỷ đồng.
Từ cuối năm 2015, Tổng công ty Điện lực miền Trung, Công ty Điện lực Đà Nẵng.
Đã phối hợp với Sở Công Thương thành phố Đà Nẵng tổ chức rà soát việc cung cấp điện.
Cho tất cả các địa điểm, đơn vị có hoạt động liên quan đến APEC.
Phối hợp với các khách sạn, khu nghỉ dưỡng lớn, trung tâm hội trợ triển lãm, cung thể thao Thiên Sơn.
Để khảo sát, lập phương án mua sắm bổ sung hệ thống máy phát và UPS dự phòng.
Bảo đảm cung cấp điện liên tục trong thời gian diễn ra tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn hai mươi.
Cái việc cung cấp điện cho sự kiện APEC là việc phải đảm bảo cái việc cung cấp điện an toàn tuyệt.
Đối 100%. Do đó nên cái việc mà cung cấp điện cho bé chúng tôi đã thực hiện bằng 3 phương án.
Thứ nhất là cung cấp từ lưới điện quốc gia, thứ hai là bằng nguồn điện dự phòng tại chỗ và thứ.
Ba là bằng nguồn UPS tại chỗ. Với ba cái nguồn điện này thì chúng tôi sẽ đảm bảo rằng cái việc cấp.
Điện cho sự kiện APEC là đảm bảo an toàn tuyệt đối. Việc nâng công suất các trạm biến áp đã.
Đáp ứng kịp thời nhu cầu sử dụng điện đang tăng cao vào mùa nắng nóng năm 2016, góp phần nâng.
Cao độ tin cậy cung cấp điện khu vực trung tâm thành phố Đà Nẵng và địa bàn các quận Sơn Trà.
Ngũ Hành Sơn, nơi sẽ diễn ra nhiều sự kiện quan trọng của APEC 2017. Hiện nay các dự án khác.
Cũng đang được gấp rút triển khai và đẩy nhanh tiến độ, phấn đấu đưa toàn bộ các công trình cấp.
Điện phục vụ tuần lễ cấp cao APEC 2017 vào vận hành trước ngày 2 tháng 9 tới. Hệ thống điện của thành phố Đà Nẵng thì chúng tôi vừa đưa vào trung tâm điều khiển xa các trạm 110 kV và hoàn thiện hệ thống SCADA để điều khiển xa và giám sát thông số từ xa cái lưới điện này. Ngoài ra thì chúng tôi cũng đã bố trí các mạch vòng trung áp để cái độ tin cậy cung cấp điện khu vực nó được tăng lên. Mọi tình huống thì cái việc dừng mất điện do sự cố sẽ được giảm thiểu và đóng điện một số công.
Tổng công ty Điện lực miền Trung cũng lên kế hoạch không cắt điện công tác trên lưới điện khu vực thành.
Phố Đà Nẵng từ ngày 25 tháng 10 đến ngày 15 tháng 11, có phương án bảo đảm điện an toàn liên tục.
Nguồn dự phòng cho các địa điểm diễn ra các sự kiện của APEC 2017, trong đó đặc biệt ưu tiên.
Những nơi tổ chức các sự kiện chính, các cơ quan thông tin đại chúng, các cụm hoạt động văn hóa.
Văn nghệ chào mừng và sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Chính vì thế mà trong thời gian vừa qua đã có hàng nghìn.

Từ trồng lúa sang nuôi tôm hoặc nuôi tôm kết hợp với trồng lúa mang lại nguồn thu rất cao.
Thế nhưng gần đây trên địa bàn huyện Hồng Dân, hàng trăm hộ nuôi tôm đang lao đao.
Khi mà tôm nuôi được gần một tháng thì bỗng nhiên chết hàng loạt.
Nhiều hộ rơi vào cảnh trắng tay chỉ sau một đêm.
Những ngày qua, không chỉ riêng gia đình ông Trần Thanh Cần.
Mà hàng trăm hộ dân nuôi tôm ở xã Ninh Thạnh Lợi, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Cũng rơi vào cảnh trắng tay chỉ sau một đêm tôm nuôi chết hàng loạt.
Điều đáng nói là các đầm nuôi tôm đều có sự xuất hiện bất thường của loài tép chấu.
Với số lượng rất lớn.
Mỗi đêm, người nuôi tôm có thể đặt lộp thu hàng chục kg tép chấu.
Có hộ thu lên tới gần 200 kg tép chấu mỗi đêm.
Theo những người nuôi tôm, việc xuất hiện tép chấu có thể là nguyên nhân dẫn đến tôm nuôi của họ chết hàng loạt.
Với sự xuất hiện rất nhiều tép chấu không chỉ xảy ra ở xã Ninh Thạnh Lợi.
Mà ở hầu hết các xã ở vùng nuôi tôm của huyện Hồng Dân.
Hiện nhiều hộ nuôi tôm đang rơi vào tình cảnh lao đao do thua lỗ nặng và lâm vào cảnh nợ nần.
Trong khi đó tại Hậu Giang, còn khoảng một tháng nữa là nông dân trồng mía sẽ bắt đầu thu hoạch vụ mía hai nghìn.
Cây mía đang phát triển tốt, giá sàn thu mua của các nhà máy cao hơn những năm trước.
Đây là những tín hiệu vui khiến cho người nông dân trồng mía tin tưởng rằng năm nay sẽ được hưởng thêm một mùa mía ngọt.
Vụ miến.
Này, tỉnh Hậu Giang xuống giống hơn 10.700 hectare, đạt 102% kế hoạch năm.
Do thời tiết nắng mưa sen kẽ từ đầu mùa vụ đến nay đã tạo điều kiện thuận lợi cho cây mía phát triển tốt.
Bên cạnh năng suất mía được bảo đảm, một tín hiệu lạc quan khác khiến cho người trồng mía cảm thấy phấn khởi.
Đó là việc hai công ty mía đường trên địa bàn tỉnh thu mua mía cho nông dân trong vụ mía này cao hơn vụ mía năm ngoái.
Năm rồi mua 820, tới mùa bán thì cũng được 1.200, 1.300, thấy cũng phấn khởi nữa.
Theo nhiều bà con nông dân cho biết, vụ mía năm ngoái, các nhà máy thu mua mía với giá 830 đồng một kg.
Nhưng đến khi thu hoạch mía, giá tăng dần lên đến hơn 1.300 đồng một kg.
Với giá này, sau khi thu hoạch mía bán, mỗi hectare nông dân thu lãi 100 triệu đồng.
Năm vừa rồi thì cũng trên 800 đó.
Thì mà lúc.
Vào thời điểm bán thì bán được 1.310 đồng.
Năm nay thì cái hợp đồng của các nhà máy thì cho là 900.
Nhưng mà những người dân trồng mía như tôi cũng rất hy vọng mà khi mà tới mùa thu hoạch mà mua thì cái giá nó cũng lên như năm rồi thì con rất là mừng.
Theo dự báo của cơ quan khí tượng thủy văn.
Năm nay khả năng trên địa bàn tỉnh Hậu Giang sẽ có lũ lớn.
Gây ảnh hưởng đến tình hình sản xuất nông nghiệp của bà con, trong đó có cây mía.
Chính vì vậy.
Địa phương đã chủ động phối hợp với các ban ngành hữu quan và các nhà máy đường tiến hành khoanh vùng.
Phân chia khu vực thu hoạch mía cụ thể vào từng thời điểm cho phù hợp.
Tôi cũng đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã thị trấn.
Kịp thời cập nhật những thông tin về thủy văn.
Để có hướng là thông báo cho bà con biết kịp thời.
Và đối với những người dân thì chúng tôi cũng.
Thông báo cho dân biết.
Để người dân người ta tự.
Chăm sóc và bảo vệ chính ruộng lúa của mình.
Và chúng tôi cũng đã làm việc với.
Hai nhà máy đường.
Nếu như tình hình lũ về sớm hơn.
Thì sẽ vào vụ sớm hơn.
Và tập trung thu hoạch dứt điểm đối với vùng này.
Để vụ mía đạt thắng lợi như năm ngoái.
Lãnh đạo tỉnh Hậu Giang đã đề nghị.
Các nhà máy đường khẩn trương hoàn thành việc ký kết hợp đồng bao tiêu mía.
Với người dân theo kế hoạch ban đầu.
Giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh.
Phối hợp với chính quyền địa phương có mía.
Và các nhà máy đường tiến hành khoanh.
Và phân chia vùng thu hoạch mía vào từng thời điểm.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm tra việc đo chữ đường.
Tại các nhà máy.
Nhằm tạo sự an tâm cho nông dân và thương lái.
Trong phần tin quốc tế.
Nhật Bản triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa Pak 3.
Người Quốc ở Iraq không hoãn trưng cầu ý dân về độc lập.
Hôm nay Nhật Bản đã triển khai hệ thống.
Phòng thủ tên lửa Patriot Pak 3.
Tại bốn tỉnh của nước này.
Đây được coi là động thái nhằm phòng thủ.
Với tuyên bố của Triều Tiên lên kế hoạch.
Phóng tên lửa tầm xa bay qua lãnh thổ nước này.
Để tấn công đảo Guam.
Thuộc lãnh thổ Mỹ.
Nhật Bản đã triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa PAC 3.
Tại bốn tỉnh Shimane.
Hiroshima, Kochi và Ehime.
Ở phía tây nước này.
Đây là những tỉnh mà Bình Nhưỡng cảnh báo là nằm trên đường bay.
Của các tên lửa.
Các xe quân sự đã vận chuyển bệ phóng và các thiết bị khác.
cho hệ thống không đối đất.
Tới các căn cứ trong sáng nay.
Trong quá khứ, Nhật Bản đã triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa.
Nhưng chưa từng bắn hạ tên lửa nào của Triều Tiên.
Vào năm 2009.
Tên lửa Triều Tiên từng bay qua lãnh thổ Nhật Bản.
Tuy không có tai nạn nào xảy ra.
Nhưng Nhật Bản đã lên tiếng.
Chỉ trích mạnh mẽ Bình Nhưỡng.
Đáp lại tuyên bố cảnh báo can thiệp quân sự.
Đối với Venezuela.
Của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Chính phủ Venezuela cho rằng đây là lời đe dọa.
Nghiêm trọng nhất từ trước tới nay.
Đối với độc lập và chủ quyền của Venezuela.
Phát ngôn từ chính phủ Venezuela.
Cho rằng cảnh báo của Mỹ.
Có thể là động thái bật đèn xanh.
Cho các nhóm đối lập bạo lực ở Venezuela.
Lợi dụng tình hình tạo thêm bất ổn.
Bộ Ngoại giao Venezuela sẽ sớm đưa ra.
Hồi âm chính thức đối với phát biểu của Tổng thống Mỹ.
Thông điệp của Tổng thống Donald Trump.
Xuất phát từ tình trạng bất ổn.
Đang ngày càng gia tăng ở Venezuela.
Trong hơn 4 tháng khủng hoảng.
Hơn 120 người đã bị giết.
Và hàng ngàn người bị bắt tại Venezuela.
Cuộc khủng hoảng bị đẩy lên đỉnh điểm.
Khi quốc hội lập hiến mới của Venezuela.
Chính thức ra mắt, lấy đi quyền lực của Quốc hội.
Do phe đối lập kiểm soát.
Hôm nay, một quan chức cấp cao người Quốc.
Khẳng định rằng người Quốc ở Iraq.
Vẫn sẽ tiến hành tổ chức trưng cầu ý dân.
Về nền độc lập vào ngày 25 tháng 9.
Như kế hoạch, bất chấp Mỹ yêu cầu hoãn điều này.
Reuters trích dẫn lời cố vấn của nhà lãnh đạo.
Chính quyền người Kurd ở Iraq.
Ngày tổ chức trưng cầu ý dân.
Vẫn sẽ là 25 tháng 9, không có gì thay đổi.
Trước đó, chính quyền người Kurd ở Iraq.
Cho biết Mỹ đã yêu cầu họ hoãn.
Cuộc trưng cầu ý dân về nền độc lập.
Của khu vực tự trị người quốc.
Yêu cầu được Ngoại trưởng Mỹ.
Rex Tillerson đưa ra vào hôm 11 tháng 8.
Trong cuộc điện đàm với ông Barzani.
Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết Washington.
Quan ngại cuộc trưng cầu này.
Sẽ làm sao lãng các ưu tiên cấp bách hơn.
Chẳng hạn như cuộc chiến chống tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng.
Việc người quốc ở Iraq muốn trưng cầu ý dân.
Về thiết lập vùng lãnh thổ độc lập.
Cũng đã vấp phải sự phản đối của chính quyền Iraq.
Cũng như các quốc gia có người quốc sinh sống.
Như Iran, Thổ Nhĩ Kỳ và Syri.
Bộ Nông nghiệp Pháp cho biết.
Khoảng 200.000 quả trứng bị nhiễm thuốc trừ sâu.
Đã được người tiêu dùng Pháp tiêu thụ.
Lô trứng nhiễm chất fipronil này.
Được nhập khẩu.
Từ hai nhà máy sản xuất trứng.
Của Hà Lan và Bỉ.
Bộ trưởng Nông nghiệp và Thực phẩm Pháp.
Lô trứng này được bán ra thị trường.
Trong khoảng từ 16 tháng 4 đến mùng 2 tháng 5.
Tuy nhiên, ông khẳng định số trứng này.
Ít gây hại cho sức khỏe của người ăn.
Những siêu thị là đối tác nhập khẩu lô trứng này.
Hiện đang thu hồi lô hàng thứ hai.
Bao gồm 48.000 quả trứng bị nhiễm độc.
Được bán ra từ 19 đến 28 tháng 7.
Hiện chưa có thông tin về việc.
Có bao nhiêu người đã ăn số trứng này.
Bộ Nông nghiệp Pháp cũng xác nhận.
Ba lô trứng nhiễm thuốc trừ sâu đã được.
Tôi đã bị sốc, họ chỉ nói rằng.
Hiện việc ăn số trứng đó không gây hại gì.
Nhưng trong tương lai xa hơn.
Mọi thứ có thể rất phức tạp.
Chúng tôi thực sự không biết rõ loại hóa chất này.
Và liệu nó có gây hại cho sức khỏe?
Trong khoảng 15 hay 20 năm sau không?
Bộ Nông nghiệp và Thực phẩm Pháp.
Đang điều tra khoảng 80 công ty.
Có liên quan đến vụ bê bối trứng bẩn này.
Bộ này đang cố tìm ra những quả trứng đó.
Đã đi về đâu và bằng cách nào mà.
Chất thuốc trừ sâu fipronil.
Được sử dụng trong quá trình sản xuất trứng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.